Đợt mưa lớn vừa qua vẫn đang gây ra tình trạng ngập nặng cho nhiều xã ở huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội. Mực nước trên sông Bùi dâng cao khiến cho tình hình ngập lụt càng thêm phức tạp.
Và trong sáng nay, mực nước trên sông Bùi đã có dấu hiệu rút.
Hiện tại thì thành phố Hà Nội đang tiếp tục tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ.
Do thời tiết tiếp tục có mưa to, kèm theo nước sông Bùi trong ngày 29 tháng 7 dâng cao ở mức 7,33 mét.
Nên một số tuyến đê Tả Bùi có nguy cơ bị tràn.
Trước tình hình đó, ngay trong đêm 29 tháng 7 và ngày 30 tháng 7.
Lực lượng chức năng và bà con nhân dân sống trong khu vực đã dùng bao tải đắp chống tràn đê.
Trong sáng nay, 31 tháng 7, nước đã có dấu hiệu rút.
Trước đó, tại cuộc kiểm tra khu vực đê Tả Bùi, xã Thanh Bình và làm việc với lãnh đạo huyện Chương Mỹ.
Vào chiều tối ngày 30 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung yêu cầu các lực lượng liên quan.
Phải thực hiện ngay các phương án ứng trực đủ quân số 24 trên 24 giờ.
Đặc biệt phải đảm bảo tuyệt đối an toàn về người và tài sản cho nhân dân.
Đồng thời sẵn sàng di rời 14 hộ dân đến nơi an toàn khi nước tiếp tục lên cao.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng chỉ đạo cung cấp 5.000 bình nước uống cho người dân vùng ngập lụt.
Bên cạnh đó cần phải thông tin để người dân trong vùng bị ngập lụt hiểu rõ.
Rằng khu vực các xã thuộc vùng phân lũ nên khi lũ lên cao bắt buộc phải xả tràn.
Để phục vụ phân lũ, không để xảy ra vỡ đê.
Ngay sau đợt lũ này, thành phố Hà Nội sẽ đề xuất với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cho thành phố kè bê tông tuyến đê Tả Bùi như cách một số nước đã làm.
Ngoài ra, thành phố sẽ tập trung nạo hút lòng sông để khơi thông dòng chảy hơn nữa.